Tay đấm vào mặt đồng chí trưởng công an xã, khiến đồng chí này bị thương khi có mặt tại đó để ngăn chặn hành vi quấy rối của Mạnh. Còn tại tỉnh Đắk Nông, công an huyện Đắk Glong đã tạm giữ Lê Quốc Tuấn, 34 tuổi, trú tại huyện Cư Cun, tỉnh Đắk Lắk để làm rõ về hành vi đổ thuốc trừ sâu vào miệng vợ cũ. Theo lời khai ban đầu, Tuấn và chị Vũ Thị Thu Hiền, trú tại huyện Đắk Glong, ly hôn khoảng 3 năm nay. Trong thời gian ly hôn, Tuấn đã đưa cho Hiền 100 triệu đồng để trả nợ.
Chị Hiền hứa sẽ trả hết nợ rồi quay lại với Tuấn.
Tuy nhiên đến cuối tháng 2 năm 2019, Tuấn phát hiện chị Hiền có quan hệ tình cảm với một người khác nên ghen.
Chiều ngày bốn tháng 3, Tuấn mua chai thuốc trừ sâu rồi tìm đến gặp vợ cũ để đòi lại tiền.
Khi chị Hiền không đồng ý, Tuấn đã lấy chai thuốc diệt cỏ đổ vào miệng vợ cũ.
Chị Hiền đã được đưa đi cấp cứu, còn Tuấn bị công an tạm giữ để điều tra.
Một đối tượng chuyên trộm cắp thiết bị tài sản các công trình giao thông thủy lợi nội địa trên địa bàn huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã bị công an huyện Đô Lương bắt giữ.
Ước tính giá trị lên tới 100 triệu đồng.
Thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm trên chính là đối tượng Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1990, trú tại khối 10 thị trấn Đô Lương.
Vật chứng thu giữ là 23 máy đóng mở điều tiết nước các kênh thủy lợi nội đồng.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2000.
Đến đầu năm 2019 đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp tài sản các công trình giao thông thủy lợi với tổng trị giá gần 100 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an huyện tiếp tục bắt giữ Phan Thị Vinh, sinh năm một nghìn.
Trú tại thị trấn Đô Lương về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hồ Minh Lợi, 31 tuổi và Thái Hoàng Trọng Thái, 23 tuổi, cùng trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Xử phạt về hành vi vi phạm hành chính, vi phạm sản xuất, tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép pháo, thuốc pháo và đồ chơi nguy hiểm.
Tiến hành kiểm tra nhà số 01 tổ 1 tại ấp Phú Trường, xã Song Phú, huyện Tam Bình.
Lực lượng công an đã phát hiện Lợi và Thái đang cất giấu 1 kg bột trắng, 0,5 kg lưu huỳnh và nhiều dụng cụ dùng để vào việc chế tạo vật liệu nổ.
Qua làm việc, Lợi và Thái khai nhận số hóa chất trên được mua của một người lạ mặt trên mạng với mục đích là dùng để chế tạo.
Thuốc nổ. Hành vi của hai đối tượng trên là vi phạm pháp luật, làm mất an ninh trật tự tại địa phương nên đã bị xử phạt 5 triệu đồng một người.
Dịch tả lợn châu Phi đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Đến nay, sau hơn một tháng đã có 7 địa phương xuất hiện ổ dịch này.
Điều đáng nói là tại Hà Nội, ổ dịch lợn tả châu Phi đã được phát hiện tại một hộ chăn nuôi lợn rừng ở khu vực Đầm Nấm, phường Ngọc Thụy.
Ổ dịch tả lợn châu Phi tại Hà Nội được phát hiện từ.
Một căn hộ chăn nuôi lợn rừng tại khu đầm nấm, phường Ngọc Thụy, quận Long Biên.
Ngay sau khi có dấu hiệu nghi vấn lợn nhiễm bệnh, khu chăn nuôi đã bị phong tỏa cách ly.
Chủ trang trại nuôi lợn rừng đã lấy mẫu gửi xét nghiệm.
Kết quả cho thấy toàn bộ 25 con lợn rừng được nuôi tại đây dương tính với bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Bản tin nhanh đến đây cũng xin được tạm dừng.